Thưa quý vị, một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vừa xảy ra vào khoảng 23 giờ đêm qua ngày 11 tháng 7 trên quốc lộ 1A đoạn qua xã Vạn Phước, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa, hậu quả làm 3 người chết, 8 người bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra giữa xe ô tô tải mang biển kiểm soát 72C 12822 do Đỗ Tiên Điệp trú tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định điều khiển theo hướng Nam Bắc.
Trên xe có ba người và chiếc xe khách mang biển số 30 Z 7978 do Phạm Xuân Cang trú tại huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa điều khiển chạy cùng chiều phía trước.
Tại hiện trường, đầu chiếc xe tải bị bẹp rúm, trong khi đó phần đuôi chiếc xe khách cũng đã bị hư hỏng hoàn toàn.
Vụ tai nạn khiến ba người chết tại chỗ, gồm hai người trên xe ô tô tải là Nguyễn Văn Nam và Nguyễn Văn Tuấn cùng trú tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Một người trên xe ô tô khách là Lê Thị Xuân Hương, trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Tám người bị thương gồm một người trên xe tải và bảy người trên xe khách.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt tại hiện trường, khẩn trương tổ chức đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Nguyên nhân vụ tai nạn bước đầu xác định là do tài xế xe tải thiếu quan sát, không làm chủ tốc độ, không giữ khoảng cách an toàn, tông vào đuôi xe khách.
Sáng nay ngày 12 tháng 7, Công an tỉnh và Ban An toàn giao thông tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Trong đó mỗi trường hợp tử vong được hỗ trợ 5 triệu đồng, mỗi trường hợp bị thương nặng 3 triệu đồng, xây sát 1 triệu đồng.